Sáng nay 21 tháng 10, tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trao quyết định bổ nhiệm.
Đại sứ Việt Nam tại nước ngoài nhậm ký 2020-2023 và tiếp các đại sứ trưởng cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại nước ngoài chuẩn bị lên đường nhận nhiệm vụ. Cùng tham dự có đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư và Văn phòng Chủ tịch nước.
Chín đại sứ Việt Nam tại nước ngoài nhiệm kỳ 2030-2023 được bổ nhiệm đợt này gồm các đồng chí.
Đặng Đình Khôi, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga, Nguyễn Văn Thảo, Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Và Liên minh châu Âu EU, Mai Phước Dũng, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Singapore, Đinh Toàn Thắng.
Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Pháp, Nguyễn Trung Kiên, Đại sứ Việt Nam tại Áo, Nguyễn Thị Bích Thảo.
Đại sứ Việt Nam tại Hungary, Phạm Trường Giang, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Chile, Hồ Thị Thanh Trúc.
Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka, Lê Hồng Trường, Đại sứ Việt Nam tại Cộng hòa Hy Lạp.
Tại buổi tiếp các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng các đồng chí được bổ nhiệm, nhấn mạnh đây là vinh dự to lớn, đồng thời là trách nhiệm rất nặng nề.
Mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phân tích bối cảnh tình hình khu vực và thế giới.
Thời cơ và thách thức đang đặt ra đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Mong muốn các đại sứ, tổng lãnh sự cần phát huy cao độ truyền thống đoàn kết, tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam.
Tranh thủ sự ủng hộ, giúp đỡ của bạn bè quốc tế, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Các binh chủng đối ngoại cần tăng cường phối hợp, đoàn kết thống nhất, phát huy sức mạnh tổng hợp.
Đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước, ngoại giao nhân dân trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa.
Cả phương diện song phương và đa phương, hoàn thành tốt nhiệm vụ đối ngoại, đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng lưu ý.
Cần quán triệt sâu sắc, thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ đối ngoại.
Là bạn, là đối tác tin cậy, là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Trong từng thời kỳ, thời điểm, trước diễn biến phức tạp, mau lẹ của tình hình thế giới.
Cần nắm vững chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước, đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Dĩ bất biến, ứng vạn biến, giải quyết hiệu quả công việc, góp phần quan trọng vào sự nghiệp chung của Đảng, của dân tộc.